Nghệ sĩ ưu tú nhạc sĩ Võ Cường sinh ra ở huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Nhưng cuộc sống lại gắn bó với vùng đất Tây Nguyên hùng vĩ, núi non trùng điệp, bạt ngàn rừng xanh ngay từ khi còn nhỏ.
Sau khi tốt nghiệp trung cấp âm nhạc chuyên ngành guitar vào năm 19.
Võ Cường được Trường Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Đắk Lắk phân công về công tác tại Phòng Văn hóa Thông tin huyện Krông Ana.
Năm 2003, ông chuyển về công tác tại Phòng Văn hóa Thông tin huyện Cư Rút, Đắk Lắk.
Ông cũng là một trong những người sáng lập đoàn ca mối nhạc Đắk Nông và giữ chức vụ trưởng đoàn.
Năm 2016, nhạc sĩ Võ Cường được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú.
Ông nổi tiếng với nhiều sáng tác về Tây Nguyên và nhạc kịch.
Một nhạc sĩ luôn tâm huyết với bản sắc văn hóa dân tộc cũng như âm nhạc Tây Nguyên.
Xin kính.
Chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Câu chuyện âm nhạc của truyền hình Nhân dân.
Đến với câu chuyện âm nhạc tuần này, Đài xin mời quý vị chúng ta cùng gặp gỡ, trò chuyện.
Với nhạc sĩ, nghệ sĩ ưu tú Võ Cường, một người con quê hương đất Quảng Nam.
Nhưng ông lại gắn bó và yêu thích âm nhạc Tây Nguyên.
Lời đầu tiên xin cảm ơn nhạc sĩ Võ Cường đã dành thời gian tham gia câu chuyện âm nhạc của truyền hình Nhân dân. Nhạc sĩ.

Lúc bấy giờ học hành thật sự nói thật là cái giai đoạn lịch sử lúc bấy giờ, cái việc học tập nó bị gián đoạn và rất là khó khăn.
Cho đến mãi năm 83 thì tôi mới được đi học lại.
Nhưng mà tôi lại không phải giống như một số bạn bè cùng lứa là họ chọn nào là ngành kế toán.
Rồi ngành lâm nghiệp, rồi vân vân các thứ, xây dựng vân vân.
Nhưng mà tôi vẫn từ nhỏ tôi đã yêu âm nhạc mà.
Thế tôi chọn là đi học âm nhạc.
Và thậm chí lúc bấy giờ thì ở thôn quê thì cũng mong quý vị chia sẻ là gì?
Đối với cái thời mà ở thôn quê, một vùng kinh tế mới mà con đi học nhạc thì bà con có những cái lời ra lời vào.
Đôi khi tôi làm cho mẹ tôi buồn.
Con nhà nghèo mà không đi học cái gì đó để kiếm tiền mà lại đi học nhạc.
Tôi cũng thấy chua xót.
Nhưng mà không biết sao mình đã yêu nó rồi.
Tôi nghĩ mẹ tôi có nói như thế và tôi cũng buồn, cùng chia sẻ nỗi buồn với mẹ.
Nhưng mà con đường của tôi thì tôi vẫn cứ đi, tôi học nhạc.
Tôi học nhạc thì tôi may mắn là được học trong một cái nôi của âm nhạc Tây Nguyên.
Đó là trường Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Đắk Lắk.
Thời năm 83, tôi là khóa đầu tiên của tỉnh Đắk Lắk.
Lúc bấy giờ là cô Linh Nga Niê Kđăm là hiệu trưởng của trường đấy.
Bây giờ là nhà nghiên cứu.
Vừa là nhà văn, vừa là nhạc sĩ.
Cái trường văn hóa nghệ thuật này thì nó lại nằm gần với cái đơn vị là đoàn ca múa nhạc dân tộc lúc bấy giờ.
Và tôi luôn luôn nghe văng vẳng cái chất giai điệu của âm nhạc Tây Nguyên.
Và nó thực sự cứu tôi.
Tôi mê, tôi yêu, tôi đắm đuối với nó vậy.
Nó thực sự cúng tôi.
Thì có lẽ là đó là cái cảm xúc, vừa là cảm xúc mà vừa là cái duyên của tôi đến với âm nhạc.
Là như thế.

Nhau khi hoàng hôn vàng nắng nhẹ vương trên lưng đồi.
Hương tình say men rượu cay cháy lên tình yêu của tôi.
Chiều phố núi giọt nắng quê Đắk Nông bình yên dịu êm.
Người mới đến lòng đã mến Đắk Nông thâm xanh rừng ngàn. Lắng nghe thông reo vi vu, lắng nghe lao xao đồi cỏ, lắng nghe âm vang nâm nung gió.

Văn học của họ thế nào. Và tôi tổng hợp lại nó và tôi quyết định là phải viết thành vở ca kịch.
Thì nó mới xứng tầm với cái tính bi tráng của một giai đoạn lịch sử và mới ca ngợi.
Được người anh hùng dân tộc Lê Thanh Lời. Thì tôi mới mượn lời của Me Bang là người vợ của thủ lĩnh Lê Thanh.
Lúc bấy giờ khi mà con mình bị chết thì tôi vừa viết vừa khóc nó. Ơi à, ơi con ơi hơ chang, ơi con ơi hơ peng.
Hãy khóc lên đi con, hãy nói lên đi con. Xong lời Trường Lời mới nói: con của ta sao con cũng khóc.
Nữa, con của ta sao không còn nói nữa.
Con suối sẽ nhớ, làng dây sẽ nhớ bóng hình con. Ai gây nên tội lỗi này? Ai gây ra nỗi đau này?
Ơi con ơi hơ chàng ơi con ơi hơ bèng. Đại khái nó là như thế. Và tôi khi tôi viết nó là tôi vừa viết vừa.
Và cũng rất may mắn là tôi có một người nhạc sĩ phối khí đồng hành, mà là nhạc sĩ Mạnh Tiến.
Thì trước đó mấy năm tôi có gặp nhạc sĩ Mạnh Tiến ở Hà Nội.
Trong một cái hội nghị của Hội Nhạc sĩ Việt Nam.
Anh em ngồi tâm sự với nhau thì tôi cũng có tâm sự với Mạnh Tiến về những trăn trở của tôi.
Đối với cái âm nhạc của một vùng dân tộc.
Cái sự trăn trở đó là trước đây cái khái niệm về âm nhạc Tây Nguyên.
Theo tôi được biết thì có một số bài viết và có một số tác phẩm viết về Tây Nguyên.
Thì nó cũng mang cái nét giai điệu chung chung Tây Nguyên thôi.
Nhưng mà trong cái nền văn hóa của Tây Nguyên.
Thì nó có.
Nhiều dân tộc anh em cùng chung sống.
Ê Đê, Ba Nai, Gia Ra, Xê Đăng, Mơ Nông, vân vân các thứ.
Thì cái trăn trở của tôi chính là cái sắc thái riêng của Mơ Nông.
Bây giờ làm sao khai thác được cái vốn của Mùa Nông?
Thế thì tất nhiên là đó là cái trăn trở của tôi.
Nhưng mà cái điều quan trọng là gì?
Anh có yêu nó hay không?
Và anh tìm hiểu, anh nghiên cứu về nó như thế nào.
Và anh có đủ thấm.
Nói gì không.
Thì nhạc sĩ Mạnh Tiến là sau đó khi tôi viết cái ca kịch Lê Văn Lơn.
Thì với những cái aria đầu tiên.
Những cái tổ khúc này kia đầu tiên.
Tôi chia sẻ với Mạnh Tiến.
Thì Mạnh Tiến có nói câu, Mạnh Tiến có tốt lên.
Anh ơi, tốt quá.
Rồi em sẽ hợp tác với anh cùng làm.
Với tâm huyết của anh thì em sẽ hợp tác cùng làm.
Tất cả cái ca kịch của tôi đều là do nhạc sĩ Mạnh Tiến phối khí.
Đấy, tôi cũng có cái duyên như thế.
Có người anh em đồng nghiệp cùng chia sẻ và cùng đồng cảm với mình.
Và họ chia sẻ cái việc đó.
Thưa nhạc sĩ, phong cách và lối sáng tác của ông.
Có gì khác biệt so với nhiều nhạc sĩ khác?
Ông có thể cho khán giả biết thêm được không ạ?
Thực ra nói về sáng tác và để tạo sự khác biệt.
Thì cũng tôi nghĩ rằng cũng không ai mà khẳng định rằng.
Là mình có sự khác biệt này kia các thứ.
Nhưng mà theo với cái suy nghĩ của.

Mỗi một nhạc sĩ có một cái thủ pháp viết.
Và có một cái cảm nhận về một cái chất liệu âm nhạc khác nhau.
Ví dụ như cũng về Tây Nguyên.
Nhưng mà nó có thể là điệu khướt của Ê Đê.
Hoặc là Ây Rây của Ê Đê.
Hoặc là tâm ất của Mơ Nông.
Thì thường là người nhạc sĩ mà làm việc một cách nghiêm túc.
Thì thường là đều phải có nghiên cứu về nó.
Và sau khi họ đã nghiên cứu rồi.
Thì những cái ấy nó thẩm thấu vào trong cái máu thịt của họ.
Và một lúc nào đó thì họ lại cảm xúc.
Cảm xúc thì chính cái chất liệu ấy nó lại tuôn trào ra.
Và từ chỗ giống như tôi đã nói là gì?
Mỗi người có một cảm nhận khác nhau về các làn điệu dân ca đó.
Thì mỗi người cũng có một cái sự.
Cảm xúc khác nhau để tuôn trào nó ra.
Và nó chính là cái sự cái riêng.
Chứ tôi không muốn nói rằng đó là sự khác biệt.
Nhưng nó là cái riêng của các nhạc sĩ.
Và nói một cách đúng hơn thì.
Nếu như một nhạc sĩ làm việc một cách nghiêm túc.
Bởi một nền văn hóa dân tộc.
Và lấy chất liệu từ âm nhạc dân gian.
Làm nền tảng cho sáng tác của mình.
Thì tôi nghĩ là mỗi người cũng sẽ tạo được một cái riêng như vậy.
Xin cảm ơn các bạn.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Câu chuyện âm nhạc của Truyền hình Nhân dân.
Chúc quý vị một ngày cuối tuần vui vẻ, hạnh phúc, thành công.
Xin chào và hẹn gặp lại.

Lời ru, ru em đại ngàn.
Lời ru len vào giấc mơ của em, vành môi em cười sáng lên hy vọng. Lời ru đưa em giấc nồng, rừng nghiêng nghiêng theo cánh vòng.
Mặt trời lên cùng giấc mơ em.
Yêu qua rồi tháng năm khổ đau.
Mà xưa cơm lạc bối ăn mặt buồn.
Lời ru mang hơi thở mẹ.
Lòng tôi mãi với núi đồi.
Và lời ru ru em đại ngàn.
Mặt trời lên sáng núi đồi.
Em ơi hãy thức dậy.
Đã có rồi.
Mặt trời hồng.
Mặt trời sáng.